Tại Hà Nội, Hội Khuyến học Việt Nam phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức hội thảo trường đại học với việc xây dựng mô hình công dân học tập.
Tiếp cận cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đổi mới giáo dục thường xuyên gắn với xây dựng mô hình công dân học tập.
Là một trong những nội dung quan trọng được nhấn mạnh tại hội thảo.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tham dự và phát biểu tại hội thảo.
Các đại biểu dự hội thảo cho rằng, thực tế hiện nay nguồn nhân lực của đất nước.
Lực lượng lao động đang tham gia vào thị trường lao động còn yếu về chất lượng.
Thiếu kỹ năng làm việc và tác phong lao động công nghiệp.
Với trách nhiệm là nơi đào tạo nguồn nhân lực, các trường đại học, trường nghề.
Cần thiết phải xây dựng các tiêu chí cho các công dân học tập của từng ngành.
Để từ đó có nội dung, phương pháp đào tạo phù hợp, đáp ứng mục tiêu đề ra.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Thủ tướng thẳng thắn chỉ rõ thực tế hiện nay.
Giáo dục thường xuyên chưa được chú trọng phát triển như giáo dục phổ thông, giáo dục đại học.
Nói đến giáo dục thường xuyên, gần như mọi người coi đây là một đẳng cấp chất lượng kém hơn rất nhiều.
Tư duy này cần phải thay đổi.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo cần nhanh chóng xây dựng đề án thí điểm.
Chủ trì phối hợp với Hội Khuyến học Việt Nam, Hiệp hội các trường đại học và cao đẳng.
Và một số trường tiến hành tự thí điểm đổi mới giáo dục thường xuyên.
Giống như tự thí điểm tự chủ đại học, tiến tới đổi mới quan điểm giáo dục thường xuyên là trình độ thấp, chất lượng kém.
Qua cái hội nghị này thì chúng tôi tiếp tục.
Hoàn thiện cùng với Hội khuyến học để hoàn thiện cái bộ tiêu chí về công dân học tập.
Và theo đó là có thể xây dựng cái đề án thí điểm.
Trước hết là chọn một số trường đại học tốt.
Hợp tác với một số địa phương để xây dựng các mô hình về công dân học tập.
Tôi tin rằng 5 năm tới thì cái hình ảnh về giáo dục thường xuyên sẽ thay đổi.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh việc xây dựng xã hội học tập, công dân học tập.
Học tập suốt đời không phải là việc riêng của Bộ Giáo dục.
Và Đào tạo mà là việc của cả hệ thống chính trị.
Có vậy mới xây dựng được xã hội học tập, công dân học tập, đáp ứng được yêu cầu của đất nước.